Tại tỉnh Quảng Trị, trong thời gian gần đây, tình trạng buôn lậu trên biên giới có nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi phương thức hoạt động như là dùng xe mô tô phân khối lớn để vận chuyển hàng lậu.
Và điều này đang gây ra rất nhiều khó khăn cho các lực lượng chức năng và gây mất an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Phóng nhanh, vượt mặt các lực lượng chức năng là những hình ảnh mà chúng tôi ghi lại được về các đối tượng chở hàng lậu trên tuyến quốc lộ 9.
Đoạn qua làng Vây, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Khi mà chúng tôi ra hiệu lệnh dừng xe thì họ không tuân thủ pháp luật, tuân thủ cái hiệu lệnh dừng xe.
Nó lạng lách đánh võng và cản trở rất nguy hiểm, mà tiềm ẩn cái tai nạn giao thông rất cao.
Chạy thuốc Z đấy thì ở đây thì nói chung là như cơm bữa rồi.
Chạy thì nói chung là tốc độ của nó thì 80 trên đường hết.
Nếu mà xảy ra tai nạn thì coi như là chết là có đấy.
Rất nhiều thủ đoạn được.
Các đối tượng buôn lậu bằng xe mô tô thực hiện.
Trước tiên là cho người nhà canh chừng lực lượng chức năng bằng nhiều điểm khác nhau.
Khi phát hiện lực lượng chức năng thì cho xe quay đầu lại đổi hướng chạy trốn.
Một điểm chung là các đối tượng buôn lậu bằng xe mô tô không bao giờ dùng xe có biển số.
Hoạt động vận chuyển hàng lậu ngày càng tinh vi và manh động hơn.
Quy định của pháp luật về cái lực lượng cảnh sát giao thông thì cũng không được truy đuổi.
Các cái đối tượng manh động này hiện nay là các cái đối tượng này là xuất hiện là có.
Cái chiều hướng gia tăng, thậm chí là các đối tượng này còn là thách thức cả cái lực lượng chức năng.
Chúng tôi phải tăng cường lực lượng, đặc biệt là điều lực lượng ở các nơi khác.
Tăng cường chi viện cho các đơn vị trên địa bàn trọng điểm để mật phục ngày đêm.
Nắm bắt được cái quy luật hoạt động của đối tượng.
Hai là tổ chức phòng ngừa từ xa. Thứ ba là phối hợp giữa các lực lượng có biện pháp chặn từ xa và chặn trực tiếp.
Tình trạng vận chuyển hàng lậu qua biên giới trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang diễn ra nóng bỏng và phức tạp.
Đòi hỏi các ngành chức năng phải có giải pháp quyết liệt, triệt để hơn mới ngăn chặn hiệu quả.